Một số bệnh lây truyền qua đường tình dục thường gặp như bệnh lậu, là một bệnh nhiễm trùng gây ra do vi trùng lậu.
Bệnh thường xuất hiện từ 2 đến 3 ngày, cũng có khi chỉ sau một ngày, có khi sau tới 10 ngày.
Sau khi giao hợp với người mắc bệnh, ở nam giới thường thấy chảy mủ ở niệu đạo, đi tiểu khó, nước tiểu đục hay có máu.
Ở nữ giới ra nhiều khí hư mủ trắng, đi tiểu khó.
Bệnh trùng roi đường sinh dục là bệnh nhiễm trùng đường sinh dục, tiết niệu thường gặp.
Ngoài lây qua đường tình dục, có thể lây từ mẹ sang con trong khi sinh đẻ.
Ở nữ giới, nhiều huyết trắng loãng, có bọt, màu vàng xanh, mùi hôi, ngứa nhiều và đi tiểu khó.
Ở nam giới thường không có triệu chứng, một số có thể bị ngứa dương vật, đi tiểu khó.
Bệnh hạ cam mềm do vi khuẩn hạ cam gây nên, viêm loét nhiều ở bộ phận sinh dục.
Xuất hiện từ 4 đến 5 ngày sau khi quan hệ tình dục với người mắc bệnh, hạch sưng to và đau.
Bệnh giang mai là bệnh nhiễm trùng kinh điển gây nên do xoắn khuẩn giang mai.
Giai đoạn đầu gây tổn thương da, niêm mạc, sau đó có thể lan vào các phủ tạng như tổ chức dưới da, xương, thần kinh và tim mạch.
Mẹ bị giang mai có thể lây cho con khi đang mang thai, gây giang mai bẩm sinh.
Bệnh mụn rộp sinh dục gây đau ngứa do các mụn nước ở vùng sinh dục ngoài.
Có thể tổn thương cả âm đạo, niệu đạo và làm đi tiểu khó, dịch niệu đạo nhiều.
Bệnh dễ tái phát do virus tồn tại trong cơ thể.
Bệnh viêm gan B.
Virus viêm gan B gây bệnh ở gan, nhưng lây qua dịch sinh dục và qua máu.
Người bệnh có thể nhiễm virus mà không có biểu hiện gì.
Cũng có thể khi nhiễm một thời gian mới có biểu hiện như chán ăn, mệt mỏi, vàng da, vàng mắt, nước tiểu sẫm màu.
Ở nhiều người có thể tự khỏi sau một tháng nghỉ ngơi tốt.
Nhưng cũng có thể trở thành bệnh viêm gan mãn tính dẫn đến sơ gan, ung thư gan.
Bệnh nhiễm HIV và S.
HIV là một virus gây suy giảm hệ miễn dịch mắc phải ở người.
Hệ miễn dịch với thành phần chủ lực là bạch cầu, lực lượng bảo vệ cơ thể chống lại sự.
Tấn công của các loại mầm bệnh.
Khi HIV xâm nhập vào cơ thể, nó có thể tấn công có lựa chọn đối với các tế bào bạch cầu.
Làm cơ thể mất sức đề kháng.
Sự phá hoại này diễn ra trong thời gian dài, khoảng từ 2 đến 10 năm.
Đa số người nhiễm HIV không có bất kỳ một dấu hiệu nào hay triệu chứng nào trong nhiều năm.
Chỉ có thể phát hiện nhiễm HIV qua xét nghiệm máu.
AIDS là hội chứng suy giảm miễn dịch.
Mắc phải S là giai đoạn cuối cùng của quá trình nhiễm HIV do hệ thống miễn dịch bị tổn thương.
Có thể bị nhiễm bệnh do cơ thể không tự bảo vệ.
Chống lại các bệnh nhiễm trùng mà cơ thể của người khỏe mạnh có thể chống đỡ được.
Những bệnh này gọi là bệnh cơ hội, là nguyên nhân trực tiếp dẫn tới tử vong.
Các bệnh lây qua đường tình dục có thể gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Nếu khi mắc bệnh không đi khám và điều trị kịp thời.
Trong đó phải kể đến như viêm hố chậu ở phụ nữ, thai ngoài tử cung.
Do viêm tắc ống dẫn trứng nên khi trứng thụ tinh được không xuống được tử cung để làm tổ.
Mà tồn tại dưới ống dẫn trứng hoặc rơi vào ổ bụng.
Vô sinh do bệnh gây tổn thương cơ quan sinh dục, làm mất khả năng sinh đẻ của người bệnh.
Nam giới thường do viêm màng tinh hoàn làm mất khả năng sinh tinh trùng.
Nữ do viêm tắc ống dẫn trứng, viêm buồng tử cung.
Giang mai bẩm sinh, do truyền từ mẹ sang con qua nhau thai gây nên thai chết.
Sẩy thai, đẻ non và các dị tật ở trẻ sơ sinh, viêm kết mạc mắt ở trẻ sơ sinh.
Do trẻ bị nhiễm khi sinh qua đường sinh dục, bệnh có thể gây mù vĩnh viễn, nguy cơ ung thư.
Các viêm nhiễm mãn tính dẫn đến ung thư, đặc biệt bị sùi mào gà và mụn rộp sinh dục ở cổ tử cung có nguy cơ ung thư cao.
Để quý vị và khán giả rõ hơn về bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Thì bác sĩ Ngọc Oanh muốn chia sẻ đấy là những bệnh mà chúng ta mắc phải khi chúng ta quan hệ qua đường tình dục.
Tức là có thể quan hệ qua đường là cơ quan sinh dục hoặc là qua hậu môn hay là qua đường miệng.
Và những loại vi khuẩn hoặc là virus mà chúng ta quan hệ qua những cái đường như vậy.
Thì gần như là sẽ được truyền từ người này sang người khác.
Và nếu như chúng ta không có biện pháp điều trị kịp thời.
Thì có thể gây ra ảnh hưởng nghiêm trọng đến bệnh lý nghiêm trọng hơn.
Hay là gây ảnh hưởng đến sức khỏe về chất lượng cuộc sống.
Cũng như sức khỏe sinh sản của cả nam giới và nữ giới.
Và tại Bệnh viện Bạch Mai, ở thời điểm này chúng tôi có các phòng khám về chuyên khoa da liễu.
Thì theo thống kê là hàng năm, số các bệnh nhân cả nam và nữ bị các bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Có thể lên đến 25% trong số những ca mắc và đến khám bệnh về da liễu.
Và đa số những người bị mắc mắc bệnh lây truyền qua đường tình dục đều ở lứa tuổi từ khoảng 20 đến 30.
Và cho đến nay thì có rất nhiều ca là bị ở lứa tuổi trẻ hơn.
Tức là cả nam và nữ ở có tầm lứa tuổi là khoảng từ 15 tuổi.
Và hiện nay thì ngày càng có nhiều số ca mắc bệnh lây truyền qua tình dục là cả nam và nữ.
Ở cái lứa tuổi là sớm hơn, gọi là tuổi vị thành niên.
Từ 15 tuổi trở lên đến bây giờ là đến khám tại bệnh viện Bạch Mai rất nhiều.
Thực ra là theo thống kê hiện nay trên thế giới có khoảng hơn 20 loại bệnh được coi là bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Và có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến là tình trạng là bệnh lây truyền qua đường tình dục hay còn gọi là STI hoặc STD.
Thì nguyên nhân đầu tiên là nguyên nhân từ vi khuẩn.
Chúng ta có thể mắc các bệnh lây truyền tình dục như là bệnh lậu, bệnh giang mai, bệnh Chlamydia.
Hoặc là những bệnh liên quan đến hạ cam, bệnh hột xoài.
Những bệnh liên quan đến virus, ví dụ như là bệnh sùi mào gà hay còn gọi là mụn cóc của sinh dục.
Đường sinh dục hoặc là mụn hậu môn đều có thể gặp phải.
Hoặc là những bệnh liên quan đến tình trạng là mụn nước bọng nước, ví dụ như là herpes của sinh dục.
Và một bệnh nữa đấy là bệnh gọi là bệnh HIV, là bệnh lây truyền qua đường tình dục mà cho đến nay là chúng ta gần như là chưa có thuốc chữa khỏi hoàn toàn.
Một số bệnh khác nữa chúng ta cũng có thể gặp, ví dụ như là gặp nhiều hơn ở nữ giới.
Những bệnh liên quan do nấm như là nấm Candida hoặc là do trùng roi như là bệnh Trichomonas.
Thì đó cũng là những cái bệnh mà chúng ta thường gặp nhất là ở người Việt Nam.
Và có rất nhiều những loại bệnh lây truyền qua đường tình dục khi chúng ta đã mắc phải một trong các bệnh khác.
Ví dụ như là bệnh lậu, bệnh Chlamydia hoặc là bệnh giang mai thì chúng ta đều có nguy cơ là từ những bệnh đấy.
Chúng ta khi chúng ta quan hệ chúng ta cũng thể nguy cơ mắc những bệnh khác nữa.
Tức là chúng ta gần như là bị lây truyền chéo, hoặc là từ một bệnh chúng ta có thể bị những bệnh khác nữa.
Nếu như chúng ta không có vệ sinh hoặc chúng ta không điều trị kịp thời.
Đúng là bởi vì khi mà chúng ta bị những cái bệnh lây truyền qua tình dục ở thời gian đầu.
Thì gần như là các bạn của cả nam và nữ giới đôi khi chúng ta không nhận biết được là cái triệu chứng.
Chỉ có một số bệnh mà chúng ta khi mà chúng ta mắc phải.
Có thể sau khoảng 2 đến 3 ngày sau chúng ta có thể nhận biết được.
Ví dụ như là bệnh lậu, ví dụ đặc biệt là lậu ở nam giới là chúng ta có thể thấy là xuất tiết nhiều.
Có thể tính ra đi tiểu buốt, tiểu khó hay là chảy mủ ở phần quy đầu hoặc dương vật.
Thì khi đấy là chúng ta có thể nhận biết được luôn và các bạn phải đi khám luôn để điều trị.
Tuy nhiên không phải các bệnh tuy nhiên không phải đa số bệnh đều được như vậy để chúng ta có thể nhận biết được.
Đa số người bệnh là đều ở giai đoạn là bệnh đã mắc phải lâu rồi hoặc là lây truyền qua người khác rồi.
Thì khi đó các bạn đi khám thì chúng ta mới phát hiện là bệnh chúng ta đang bị mắc phải.
cái bệnh lây truyền qua đường tình dục như vậy
Thế thì một số những bệnh mà gọi là biểu hiện của các bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Mà bác sĩ Oanh muốn chia sẻ cho mọi người ở cả nam và nữ chúng ta nhận biết được.
Để chúng ta có thể đi khám và điều trị.
Đấy là khi chúng ta có các dấu hiệu như là tiểu buốt, tiểu khó.
Có thể chúng ta đau ở vùng bẹn hoặc là ở nữ giới chúng ta có thể đau ở vùng hố chậu. Có một số.
Có một số biểu hiện khác nhau ở nam giới thì bác sĩ Ngọc Anh muốn phân tích để chia sẻ mọi người có thể biết rõ hơn.
Là nam giới và nữ giới khác nhau như thế nào.
Ví dụ như nam giới chúng ta có thể thấy là một là chúng ta bị tiểu buốt, tiểu khó.
Đau ở vùng hố chậu hoặc vùng bẹn.
Ở vùng quy đầu dương vật chúng ta có những cái dịch tiết, xuất tiết nhiều hơn.
Hoặc là dịch tiết có mủ hoặc là có những cái mùi nó khác lạ.
Kèm theo đó là chúng ta có thể có những cái tổn thương săng.
Chúng ta nhìn thấy những tổn thương săng hoặc là những tổn thương những vết loét.
Ở vùng quy đầu hoặc là vùng dương vật hoặc là những vùng hậu môn.
Quanh cái vùng cơ quan sinh dục hoặc là cơ quan sinh sản như vậy.
Một cái nữa mà chúng ta có thể lưu ý nữa ở nam giới.
Các bạn có thể hiện tượng là bị sưng đau ở vùng tinh hoàn hoặc là vùng dương vật.
Đấy là những.
Cái dấu hiệu mà chúng ta nhận biết được để chúng ta có thể lưu ý chúng ta đi khám.
Còn ở nữ giới khác với nam giới như thế nào?
Thế thì cơ quan sinh sản ở nữ giới chúng ta là cơ quan gọi là nó ở phía trong.
Tức là nó.
Khi chúng ta đã quan hệ rồi thì gần như là phần âm đạo của nữ giới nó rất là rộng.
Các bạn sẽ rất khó có thể nhận biết được, ví dụ như khi chúng bạn mắc bệnh lậu.
Thì gần như là đều là đối tác nam, tức là người bạn nam.
Chúng ta đi khám và sau đấy thì mới phát hiện ra và chúng ta cần phải điều trị.
Xét nghiệm cả nữ giới cũng phát hiện ra bệnh.
Thì như vậy là có thể chúng ta thấy là với cái đường âm đạo của nữ giới như vậy nó rất là rộng.
Cho nên khi các bạn bị gọi là xuất tiết dịch âm đạo mà có mùi hơi khó chịu.
Mùi hoặc là màu khó chịu thì các bạn cũng cần phải đi khám ngay.
Để cho bạn có thể phát hiện sớm ra bệnh.
Ngoài ra, nữ giới chúng ta cũng có thể nhận biết được những bệnh qua đường lây truyền qua đường tình dục.
Ví dụ như chúng ta bị đau vùng hố chậu hay là chúng ta có dấu hiệu là sốt.
Sốt cao, sốt không rõ nguyên nhân, hoặc là tiểu buốt, tiểu rắt, đái khó.
Đau căng tức ở vùng bàng quang hoặc là vùng hố chậu. Chúng ta.
Đấy là những cái dấu hiệu mà chúng ta có thể nhận biết được.
Và một cái dấu hiệu nữa bác sĩ Ngọc Oanh muốn lưu ý cho các bạn.
Đặc biệt là nữ giới để chúng ta bị ngứa, ngứa ở vùng cơ quan sinh dục.
Đặc biệt là ngứa âm đạo, ngứa hậu môn.
Thì đó là những cái dấu hiệu mà các bạn có thể nhận biết được khi bạn đang ở lứa tuổi sinh sản.
Là từ khoảng 20 tuổi trở ra là đều có thể nhận biết được.
Để chúng ta có thể phát hiện được những bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Để có thể phòng tránh những bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Thì hy vọng là những chia sẻ của bác sĩ Oanh có thể giúp cho mọi người hiểu biết hơn.
Về bệnh lây truyền qua đường tình dục là gì và cách phòng tránh.
Quý vị nên lưu ý đấy là về mặt y khoa.
Thì các bệnh lây truyền qua đường tình dục thường sẽ lây lan rất nhanh.
Từ người này sang người khác nếu như chúng ta không có những biện pháp phòng tránh an toàn.
Và để phòng tránh những bệnh lây truyền qua đường tình dục đấy.
Thì bác sĩ Ngọc Oanh có một số lưu ý cho người bệnh như sau.
Thứ nhất là chúng ta nên sử dụng bao cao su khi quan hệ.
Và nên vệ sinh sạch sẽ cơ quan sinh dục trước và sau khi quan hệ.
Thứ hai nữa là chúng ta nên chung thủy một vợ một chồng.
Chúng ta không nên quan hệ bừa bãi với nhiều đối tượng khác nhau.
Thứ ba nữa là chúng ta nên tạo một thói quen.
Đấy là nên khám sức khỏe, đặc biệt là sức khỏe phụ khoa định kỳ khoảng 6 tháng một lần.
Để có thể phát hiện sớm hoặc là phòng ngừa những bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Và cuối cùng đấy là các bạn nên tránh những cái hoạt động liên quan đến những hoạt động giải trí không lành mạnh như là sử.
Túy hay là chất kích thích hoặc là dùng chung bơm kim tiêm với người khác.
Và đấy là một số những lưu ý để sao chúng ta có thể phòng tránh được.
Một cách tốt nhất những bệnh lây truyền qua đường tình dục.